Ít nhất 91 người đã thiệt mạng trong vụ sập cầu treo qua sông Machu thuộc thị trấn Mobi, bang Gujarat, miền Tây của Ấn Độ.
Trong số này có nhiều phụ nữ và trẻ em, ngoài ra còn có hơn 100 người mất tích.
Hoạt động cứu hộ vẫn đang diễn ra khẩn trương. Chính phủ Ấn Độ đã thành lập một biệt đội để tiến hành điều tra về thảm họa này.
Vụ việc đã gây bàng hoàng trên khắp Ấn Độ. Tổng thống Draupadi Murmu và Thủ tướng Narendra Modi đã ngay lập tức gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân.
Thủ tướng Modi đã chỉ đạo các cơ quan hữu quan khẩn trương giúp đỡ chính quyền Morbi và đẩy nhanh các hoạt động cứu hộ và y tế khẩn cấp.
Ông Modi cũng công bố hỗ trợ hơn 2.400 đô la Mỹ cho thân nhân của mỗi người thiệt mạng và hơn 600 đô la Mỹ cho mỗi người bị thương trong vụ tai nạn thương tâm này.
Theo chính quyền địa phương, cây cầu treo nói trên đã ngừng hoạt động trong 2 năm qua và mới được thông cầu trở lại hôm 26 tháng 10 mà không có giấy chứng nhận.
Do ngày 30 tháng 10 vẫn nằm trong kỳ nghỉ lễ Diwali, nên có hơn 500 người, bao gồm cả trẻ em, đã đến xem cây cầu treo khi vụ tai nạn xảy ra.
Vụ tai nạn xảy ra trong đêm cộng với dòng nước chảy xiết nên người dân địa phương và các đội cứu hộ gặp khó khăn trong hoạt động cứu hộ các nạn.